Thưa quý vị, nhằm đáp trả các quyết định trừng phạt Nga từ các nước Nhật Bản, Na Uy và Anh.
Bộ Ngoại giao Nga thông báo là sẽ trục xuất 8 nhà ngoại giao Nhật Bản.
Nhà ngoại giao Nga từ Đại sứ quán Na Uy ở thủ đô Moscow và xếp 287 thành viên Hạ viện Vương quốc Anh.
Vào danh sách trừng phạt, không được phép nhập cảnh vào Nga.
Phản ứng trước đòn trừng phạt này, Thủ tướng Anh Boris Johnson cho rằng các nghị sĩ Anh.
Những người bị Nga trừng phạt cần xem lệnh hạn chế này là một huy chương danh dự.
Trong ngày 27 tháng 4, Tổ chức Du lịch Thế giới của Liên Hợp Quốc UNWTO thông báo Nga đã quyết định rút khỏi tổ chức này.
Động thái diễn ra trước thềm cuộc bỏ phiếu của UNWTO nhằm đình chỉ tư cách thành viên của Nga.
Trong tổ chức liên quan cuộc xung đột tại Ukraine.
Trong khi đó, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov khẳng định việc Nga rút khỏi UNWTO.
Sẽ không ảnh hưởng đến ngành du lịch nước này và đặc biệt du lịch nội địa sẽ tiếp tục phát triển.